các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dương Thị Ngọc Anh 5 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi mang đi cầm cố cho nhiều người chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng.
Không những vậy, đối tượng này còn giúp hai người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo nhiều người.
Sau 2 tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Ngọc Nhàn sinh năm 1988, 19 năm tù.
Phạm Ngọc Thắng sinh năm 1990, 7 năm tù.
Trần Thanh Bỉ sinh năm 1986, 6 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cả ba cùng chú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2018 đến ngày 15 tháng 8 năm 2020, Nguyễn Ngọc Nhàn đã lên mạng xã hội đặt làm giả nhiều giấy tờ đất rồi đem đi cầm cố.
Đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng của 8 bị hại.
Ngoài ra Nhàn còn giúp cho Thắng và Bỉ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để hai bị cáo đem đi cầm cố.
Chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng của nhiều người khác.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc ba bị cáo hoàn trả lại cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Thưa quý vị, thực trạng người dân bị lừa sang Campuchia lao động làm việc nhẹ lương cao nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động và cưỡng đoạt tài sản.
Thậm chí là đe dọa đến tính mạng đang diễn ra ngày càng phổ biến tại nhiều địa phương trên cả nước.
May mắn được trở về với gia đình, các nạn nhân đã kể lại nỗi kinh hoàng về giấc mơ việc nhẹ lương cao của mình.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên Công an Nhân dân tỉnh An Giang.
Do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, ngày 30 tháng 5, một thanh niên sinh năm 2000, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang lên mạng tìm việc làm.
Thanh niên này nhận được lời giới thiệu làm phụ xe.
Mỗi ngày đi hai chuyến đưa người qua lại Campuchia với số tiền 5 triệu đồng một chuyến.
Làm theo hướng dẫn của các đối tượng, sáng ngày 1 tháng 6, nạn nhân đến thành phố Hồ Chí Minh và được một xe ô tô 7 chỗ đưa sang Campuchia.
Tuy nhiên khi đến nơi, công việc không giống như thỏa thuận.
Cũng tin vào giới thiệu việc làm trên mạng, một thanh niên sinh năm 2005, trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, được các đối tượng làm sẵn hộ chiếu rồi đưa sang Campuchia.
Muốn trở về Việt Nam, gia đình nạn nhân đã phải nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Nó kêu bảo vệ vào còng em vào giường. Còng vào giường thì nó nhắn tin với mẹ em hay ba em gì em cũng biết.
Thì một phần nó đưa vào thì nó kêu em phải nói chuyện ba mẹ em.
Như này, như này để chuyển tiền qua.
Thì cũng nghe chuyển hết 160 triệu thì nó kêu chuyển 200 nó mới được đi về.
Tin vào những lời chào mời hấp dẫn tuyển lao động làm việc tại Campuchia với mức lương từ 700 đến 1.000 đô mỗi tháng trên mạng xã hội.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng vượt biên trái phép sang Campuchia, chấp nhận quốc bộ hàng chục cây số với ước mơ về một công việc ổn định lương cao.
Tuy nhiên, chẳng có việc nhẹ, không có lương cao.
Mà thực chất nạn nhân bị đưa vào các đường.
Dây lừa đảo, làm việc 15 tiếng mỗi ngày hoặc bị bán vào các sòng bài, bị tra tấn, đánh đập, đòi tiền chuộc.
Qua các vụ việc trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang khuyến cáo người dân không nên nghe theo những thông tin tuyển dụng việc làm.
Trên các trang mạng xã hội không rõ nguồn gốc để tránh bị lừa đảo.
Nếu người dân của chúng ta muốn có nhu cầu về việc làm hay đi lao động ở nước ngoài.
Thì nên tìm hiểu kỹ thông tin và liên hệ với các trung tâm giới thiệu việc làm hợp pháp.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Mấy bạn đừng có suy nghĩ dại dột như tôi đi qua bển.
Tại vì qua bển không có việc nhẹ lương cao đâu, toàn là bị lừa thôi à.
Mình bán sức cái lao động của mình, thà về mình ở Việt Nam mình làm được nhiêu thì mình làm thôi.
Đừng có ham mê mình qua bển mà kiểu có tiền nhiều các thứ đồ, thật sự là không có đâu.
Mơ về việc nhẹ lương cao, có người may mắn được trở về với gia đình.
Nhưng cũng có trường hợp phải ở lại nhiều năm vì không có tiền chuộc.
Bị bán giống như một món hàng.
Mọi người nên hết sức cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn của bọn lừa đảo.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Đồng thời khi phát hiện có đối tượng với thủ đoạn tương tự.
Cần liên hệ công an nơi gần nhất để được hỗ trợ kịp thời.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng bộ đội biên phòng Điện Biên vừa bắt quả tang một đối tượng nữ về hành vi này.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Chiều ngày 21 tháng 8.
tại khu vực mốc một trăm linh năm

Tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quảng Thị Nịa.
Trú tại huyện Điện Biên.
Đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê ma túy.
Cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch.
Với giá 10 triệu đồng.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Đang lưu thông qua cầu Phú Mỹ.
Phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Chiếc xe bồn đã bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt.
Hỏa hoạn đã khiến cho phương tiện này.
Bị thiêu dụi, giao thông đi qua khu vực.
Bị ùn ứ nhiều giờ.
Vào lúc 5 giờ ngày 22 tháng 8, Nam.
Tài xế khoảng 40 tuổi.
Lái xe bồn chạy qua cầu Phú Mỹ.
Phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Hướng quận 7 đi tp Thủ Đức.
Vừa đổ dốc cầu Phú Mỹ.
Tài xế phát hiện lửa nhanh đã bao trùm cabin.
Khiến cho chiếc xe bốc cháy ngùn ngụt.
Một số tài xế khác lưu thông phương tiện.
Qua khu vực dùng bình chữa cháy mini.
Dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Đã đến hiện trường dập lửa.
Hỏa hoạn không gây thương vong gì về người.
Nhưng đã khiến cho chiếc xe bồn bị thiêu dụi.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Về triển khai chuyên đề xử lý.
Vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Sau 15 ngày từ ngày 7 tháng 8.
Đến ngày 21 tháng 8.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Cùng với phòng cảnh sát giao thông công an.
Các địa phương có tuyến quốc lộ 5 chạy qua.
Gồm thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hải Dương, thành phố Hải Phòng.
Đã thực hiện tổng kiểm tra 6.614 phương tiện.
Với nhiều loại xe khác nhau.
Qua kiểm tra đã phát hiện 212 trường hợp.
Tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Và một lái xe container có hành vi sử dụng chất ma túy.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong thời gian tổ chức cao điểm.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy vừa qua.
Thì nhìn chung người tham gia giao thông cơ bản.
Đã chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Tuy nhiên vẫn còn một số vi phạm.
Chủ yếu là người điều khiển xe ô tô con.
Xe tải và xe đầu kéo đường dài.
Đối tượng là thanh niên trung niên.
Vi phạm về nồng độ cồn.
Tập trung vào ô tô con, hoạt động cung đường ngắn.
Vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Là một trong những nguyên nhân chính.
Dẫn tới các vụ tai nạn giao thông.
Và trong thời gian tới, lực lượng.
Cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, đồng thời.
Tiếp tục tăng cường tuần tra, sử dụng.
Các thiết bị nghiệp vụ để phát hiện, xử lý.
Nghiêm vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kế hoạch sẽ được thực hiện đến hết.
ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8.
Một cô gái bị đuối nước tại bãi tắm.
Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã được đưa vào bờ trong trạng thái bất tỉnh.
Và lúc này ba cán bộ chiến sĩ công an.
Đang có mặt tại bãi tắm đã tiến hành.
Sơ cứu. Và sau khoảng 45 phút.
Thì người phụ nữ này đã tỉnh trở lại.
Và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ba cán bộ chiến sĩ công an gồm.
Thiếu tá Lê Hồng Phong, trưởng công an xã.
Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh. Trung úy.
Đinh Xuân Cường, cán bộ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị.
Và Thượng úy Trần Đức Châu, cán bộ.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đông Hà.
Khi đưa được nạn nhân vào bờ.
Người này đã ngưng tim. Ba cán bộ công an.
Đã tiến hành sơ cấp cứu, hô hấp nhân tạo.
Cứu sống thành công nạn nhân và chuyển.
Đến bệnh viện huyện Vĩnh Linh. Các bác sĩ.
Bệnh viện huyện Vĩnh Linh cho biết nhờ được.
Sơ cứu kịp thời mà bệnh nhân đã qua cơn.
Nguy kịch và đang được tiếp tục theo dõi.
Và chăm sóc đặc biệt.